Là một xã nhỏ nằm giữa lòng cao nguyên đá, với nét đặc trưng 100% dân số là đồng bào Mông.
Người Mông ở nơi đây chủ yếu thuộc hai nhóm Mông Hoa và Mông Trắng.
Trong khi đồng bào cả nước đang hối hả kết thúc những ngày cuối cùng trong năm và chờ đón thời khắc chuyển giao sang năm mới.
Thì đồng bào Mông ở Đường Thượng đã tổ chức đón Tết truyền thống từ đầu tháng 12 âm lịch.
Sớm hơn Tết Nguyên đán một tháng theo cách tính lịch cổ truyền của người Mông.
Lương Thượng là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện Yên Minh và 100% đồng bào là dân tộc Mông.
Có một cái Tết cổ truyền là đặc thù đã duy trì từ xưa và đặc biệt là từ năm 2012 đến bây giờ là năm thứ năm là có tổ chức cái lễ hội Gầu Tào.
Năm nay, cũng như những năm trước, Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Đường Thượng đã xây dựng kế hoạch.
Tổ chức Tết cổ truyền cho đồng bào Mông gắn với lễ hội Gầu Tào mừng Xuân Đinh Dậu 2017 từ sớm.
Trong cuộc họp triển khai kế hoạch thực hiện Tết cổ truyền dân tộc Mông do Đảng ủy chính quyền xã tiến hành.
Đại diện các bộ phận phụ trách an ninh, y tế, giáo dục đều tham dự rất đầy đủ.
Kế hoạch tổ chức Tết cho bà con được bàn thảo kỹ càng, minh bạch và luôn nhận được sự đồng thuận cao.
Chủ tịch xã, đồng chí Tạ Quang Bắc cũng là trưởng ban chỉ đạo công tác.
Tổ chức Tết Mông tại xã Đường Thượng đã phân công công việc cụ thể cho từng đơn vị một.
Từ lâu, việc phát triển các công tác an sinh xã hội, chăm lo đời sống cho bà con trong xã luôn được chú trọng.
Đặc biệt trong dịp Tết cổ truyền của đồng bào để giúp bà con đón Tết vui vẻ và ấm áp.
Các cán bộ xã đã đến chúc Tết tới từng hộ gia đình, nhất là những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Dịp Tết đến xuân về, cấp ủy chính quyền xã cũng là lên cái kế hoạch tăng cường cái công tác tuyên truyền cho bà con nhân dân ăn Tết an toàn, tiết kiệm.
Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng quan tâm đến cái an sinh xã hội, đặc biệt là đối với các hộ nghèo trên địa bàn xã.
Phân công các ban ngành đoàn thể là trực tiếp xuống thôn bản các hộ nghèo.
Để tặng quà, động viên bà con nhân dân ăn Tết vui vẻ, hòa thuận và đặc biệt là an toàn.
Nhìn những nụ cười, sự ân cần của các anh với bà con, chúng tôi hiểu và cảm phục những người cán bộ nơi vùng cao còn bộn bề khó khăn này.
Chính các anh đã là cầu nối tình cảm của Đảng, Nhà nước với những bà con nhân dân chất phác đôn hậu nơi đây.
Tuy là người Mường, nhưng với 8 năm sinh sống tại đây, anh Duy có thể hiểu và trò chuyện thân mật với bà con người Mông nơi đây.
Khi hiểu tiếng Mông, hiểu được phong tục của đồng bào, các cán bộ nhanh chóng hòa nhập, dễ dàng thấu hiểu và kịp thời nắm bắt mọi tâm tư nguyện vọng của bà con.
Khi được tin yêu, việc tuyên truyền phổ biến chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với các anh sẽ thuận lợi dễ dàng hơn.
Là một trong những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn nhất của xã, hộ gia đình của hai anh em mồ côi cha mẹ, Vừ Mí Say, Vừ Mí Pó luôn nhận được sự quan tâm động viên của chính quyền địa phương.
Hôm nay, Vừ Mí Say rất vui, cảm động vì nhận được quà của hai đồng chí phó chủ tịch xã.
Chúng tôi là gia đình mồ côi cha mẹ từ rất là nhỏ. Hiện tại hoàn cảnh gia đình cũng khó khăn. Được sự quan tâm của cấp ủy chính quyền, Tết cũng tới tặng quà cho gia đình chúng tôi. Xin cảm ơn cấp ủy chính quyền.
Những ngày cuối năm, đồng bào Mông ở xã Đường Thượng gác hết công việc đồng áng.

Con. Chợ cuối năm là nơi các cô gái chọn cho mình những bộ váy áo đẹp nhất để diện năm mới.
Các chàng trai lại tay xách nách mang những nhu yếu phẩm quan trọng như mắm, muối, gà để dùng trong ngày Tết. Không chỉ để phục vụ gia đình mà còn là của ngon đãi khách.

Các trường học trong xã đều được phòng giáo dục huyện Yên Minh thông báo kế hoạch thời gian nghỉ Tết phù hợp, thuận lợi cho các em đón một cái Tết vui vẻ ấm áp.
Ban giám hiệu nhà trường đã họp là tất cả các đồng chí cán bộ giáo viên của toàn trường.
Thực hiện công tác chuyên môn để xây dựng kế hoạch dạy bù chương trình.
Để cho các em học sinh là nghỉ Tết là ở địa phương ở đây.
Để đảm bảo cho các em là về Tết vui với gia đình.
Để đảm bảo cho người dân đón Tết an toàn, chính quyền đã triển khai tuyên truyền.
Nhắc nhở đồng bào gìn giữ an ninh trật tự, cũng như nâng cao ý thức khi tham gia giao thông trong dịp Tết.
Và luôn sẵn sàng có mặt để giải quyết, tháo gỡ khi có sự cố không may xảy ra.
Theo cái kế hoạch thì công an xã thì cũng đã chỉ đạo cho các đồng chí công an viên của các thôn bản.
Phối hợp với các ngành đoàn thể ở thôn tuyên truyền.

An ninh trật tự để cho mình đồng bào mình có một cái Tết an toàn.
Đây là thời điểm lương thực thực phẩm tiêu thụ tăng cao.
Bên cạnh công tác an ninh, việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trang bị đầy đủ thuốc chữa bệnh trong dịp Tết cho đồng bào.
Cũng được các cán bộ y tế nơi đây coi trọng.
Trạm chúng tôi cũng có chuẩn bị là cái cơ số thuốc.
Lại cũng phân trực.
Em cán bộ trạm cũng không nghỉ trong những ngày Tết của người Mông này.
Thì phân trực đảm bảo lúc nào cũng có người trực tại trạm.
Còn về cái tuyên truyền thì chúng tôi cũng có xây dựng kế hoạch.
Về truyền thông cho bà con về phối hợp với văn hóa xã.
Trong cái dịp Tết này thì về phía chính quyền thì cũng triển khai.
Có kế hoạch triển khai công văn gửi đến tôi là cũng đảm bảo.
Phân trực thế nào để cho anh em đặc biệt.
Những cán bộ nào mà người dân tộc Mông họ ăn Tết thì cũng bố trí.
Để cho họ được nghỉ để về tổ chức Tết với gia đình.
Những tục lệ truyền thống của người Mông vẫn được bà con ở xã Đường Thượng.
Giữ từ bao đời nay. Ngày 30 Tết, gia đình ông Vừ Chờ Lử đang hoàn thành nốt công việc dọn nhà cuối năm.
Ông Lử đang lấy những nhành trúc nhỏ bó lại để quét nhà.
Tượng trưng cho việc quét những điều không may của năm cũ.
Bó trúc sau đó được bỏ đi với ý nghĩa bỏ lại những điều không may ra khỏi ngôi nhà của mình.
Năm nay, nhà ông Vừ Trờ Lử cũng như nhiều hộ khác trong xã được đón một cái Tết no đủ.
Dẫu cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng chúng tôi cảm thấy rất rõ niềm hạnh phúc, sự hân hoan cho một mùa xuân mới từ những người con của núi này.
Theo tục lệ, đồng bào cúng lợn vào buổi sáng. Đến chiều tối sẽ diễn ra lễ cúng tổ tiên.
Lời cúng mang nhiều ý nghĩa, cầu cho sức khỏe, cầu cho một năm yên ổn, cho cây ngô lớn nhanh.
con lợn thêm béo con trồn không bắt đầu năm nay nhà ông vừa chờ lử cũng như nhiều hộ khác trong xã đường thượng

Đặc biệt, trong 3 ngày Tết, mâm cúng của đồng bào Mông không hề có món rau.
Bởi theo quan niệm của họ, có như vậy thì cả năm mới làm ăn thuận lợi, không còn phải lo cái đói nữa.
Thì mình phải cúng tổ tiên. Tổ tiên là bố mẹ, bố mẹ có thì không không làm, nhưng mà bố mẹ không có, anh em trước kia nó mất, mình phải cúng này, cúng từ ông bà này, già này, đến trẻ này, cúng xong.
Thì coi như là mình mới tất cả coi như là trong nhà đó là những cái bếp nhỏ này nấu cơm này, hay là cái nấu cá lợn này, hay là cái trước cửa này sẽ có coi như là người dưới núi này, dưới nước này, dưới đất này.
Không khí ngày đầu xuân cho thấy việc giữ gìn bản sắc văn hóa nơi đây luôn được chú trọng.
Với người dân Đường Thượng, đó là những giá trị thiêng liêng, là phần linh hồn không thể thiếu của cộng đồng.
Từng tập tục truyền thống được lưu giữ và phát huy đã tạo nên bức tranh văn hóa đặc sắc riêng có như ngọn núi, dòng sông vẫn luôn sừng sững cuộn chảy từ ngàn xưa.
Và một phần trong bức tranh sơn thủy đó chính là lễ hội Gầu Tào được tổ chức vào ngày mùng 3 Tết hàng năm.
Lễ hội Gầu Tào là một trong những lễ hội truyền thống đặc sắc nhất của dân tộc Mông.
Gầu Tào xưa kia là lễ cầu tự, thường được tổ chức tự phát và nhỏ lẻ vào dịp Tết Nguyên đán cổ truyền hàng năm tại các thôn bản, các xã, thị trấn, các huyện của tỉnh Hà Giang.
Trong những năm gần đây, cùng với nỗ lực khôi phục và bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, lễ hội Gầu Tào của đồng bào Mông đã được quan tâm và khôi phục.
Chính vì vậy, việc tổ chức lễ hội Gầu Tào vào đúng dịp Tết cổ truyền của đồng bào Mông ở Đường Thượng luôn nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của bà con nhân dân trong vùng.
Địa điểm được chọn để tổ chức lễ hội Gầu Tào tại Đường Thượng là một bãi đất bằng phẳng gần trung tâm xã với những ngọn núi trùng điệp bao quanh.
Cây nêu, mâm lễ, tất cả sẵn.
đến giờ lành cây nêu cao vút được dựng lên như thể hiện sức sống trường tồn của làng bà người mông
Cây nêu cao vút được dựng lên như thể hiện sức sống trường tồn của làng bản người Mông trên mảnh đất cao nguyên đá.
Các nghi thức cúng lễ sau đó đều được thực hiện một cách bài bản, đầy đủ theo đúng truyền thống.
Lễ hội Gầu Tào không chỉ là nơi để người Mông thỏa mãn nhu cầu tâm linh.
Mà còn là nơi để mọi người thỏa mãn nhu cầu tinh thần thông qua các hoạt động vui.
Chơi giải trí lành mạnh, đậm đà bản sắc dân tộc.
Sau khi phần lễ kết thúc, phần hội với màn trình diễn ca nhạc.
Các hội thi trò chơi như đẩy gậy, đánh cù, kéo co được tổ chức.
Năm nay, khí trời như ấm áp hơn, người dân khắp xã Đường Thượng, kể cả những người ở thôn xa nhất cũng về dự hội.
Gầu Tào là dịp mà lòng người trên vùng cao nguyên đá này luôn vui vẻ, phấn khởi.
Ở đây chỉ có tiếng cười.
Điệu hát quyện trong những âm sắc giạt dìu của tiếng khèn Mông để quên đi những khó khăn vất vả của thường ngày.
Sắc nắng hương trời có lẽ cũng vì thế mà rộn ràng hơn, rực rỡ hơn.
Để cùng hòa vào niềm vui được đón một cái Tết ấm áp của đồng bào nơi đây.
Từ ngày khôi phục, phục dựng lại cái lội gầu tàu dân tộc Mông.
Thì là các năm trước là thực hiện cấp thôn, cấp xã.
Nhưng mà năm nay chúng tôi tổ chức là cấp thôn.
Và bắt đầu từ sang năm là sẽ quay vòng, mỗi thôn sẽ được tổ chức một lần.
Để cho các thôn thứ nhất là chủ động hơn.
Thứ hai là có thể phát huy giữ gìn bản sắc dân tộc đặc sắc hơn ở từng thôn.
Để người ta có thể chủ động hơn và bà con các thôn khác sẽ cùng đến chung vui với lại thôn mà được đăng cai tổ chức.
Cũng nhân dịp xuân Đinh Dậu sắp tới thì thay mặt cho cấp ủy chính quyền xã Đường Thượng.
Huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Xin chúc khán giả xem truyền hình một năm mới an khang thịnh vượng.
Và xin mời mọi người lên với vùng cao để được ngắm những cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Cũng như là những phong cảnh đẹp hùng vĩ của vùng cao Hà Giang.
Lễ hội hôm nay không những góp phần làm cho diện mạo đời sống văn hóa của đồng bào thêm sinh động.
Mà còn là động lực tinh thần giúp người dân Đường Thượng vươn lên trong lao động sản xuất.
Tuyến đường liên xã của Đường Thượng sẽ tiếp tục được nâng cấp, cải tạo.
Giúp cho việc giao thương, buôn bán với bên ngoài sẽ trở nên thuận tiện hơn.
Cơ sở vật chất như điện, đường, trường, trạm cũng sẽ tiếp tục được hoàn thiện.
Những chính sách của Đảng, Nhà nước đã đem đến nhiều điều tốt đẹp cho cuộc sống của bà con dân tộc thiểu số.
Cùng với đó, sự nỗ lực vượt khó của đồng bào và chính quyền nơi đây.
Đã và đang thắp lên ngọn lửa của sự ấm no, hạnh phúc.
Xua tan đi giá lạnh của vùng núi đá còn gặp nhiều khó khăn này.
Năm nay, đồng bào Mông ở Đường Thượng đã được đón một cái Tết ấm.
hãy xem video hết đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé